Kính chào quý vị và các bạn.
Bắc Bộ ngày hôm nay sẽ có những khoảng nắng, nhiệt độ cao nhất dao động trong khoảng 32 đến 34 độ C.
Còn tại Trung Bộ, nắng nóng sẽ chấm dứt trong ngày hôm nay, nhiệt độ các thành phố hầu hết đều dưới 34 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ thì ngày hôm nay cũng sẽ giảm nóng, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 30 đến 34 độ C.
Đến chiều tối sẽ xuất hiện mưa rông và có khả năng xảy ra mưa to cục bộ, đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.